Hội thảo triển lãm quốc tế về phát triển công nghiệp thông minh với chủ đề.
Định hình và phát triển nền sản xuất công nghiệp thông minh trong tương lai đã diễn ra tại Hà Nội.
Tại hội thảo, các đại biểu đã chia sẻ những kinh nghiệm về phát triển kinh tế số, công nghiệp thông minh.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc dự và phát biểu chỉ đạo.
Đây là sự kiện quốc tế có quy mô lớn với sự tham gia của gần 50 doanh nghiệp tiêu biểu trong nước và quốc tế.
Trên tất cả các lĩnh vực tự động hóa, robot, công nghệ thông minh, nông nghiệp, y tế, giáo dục, fintech, phần mềm.
Tại hội thảo, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao sáng kiến và sự nỗ lực của các nhà tổ chức, đồng thời nhấn mạnh.
Với sự vào cuộc tích cực của chính phủ và doanh nghiệp, Việt Nam đã đạt được một số kết quả ban đầu tích cực.
Song vẫn còn một số hạn chế trong quá trình tiếp cận.
Sự tiếp cận với công nghiệp thông minh còn thiếu tính kết nối và chưa có sáng tạo đột phá.
Trình độ công nghệ của nền kinh tế xuất phát điểm còn khiêm tốn, chưa đồng đều, nhiều ngành, nhiều lĩnh vực còn lạc hậu.
Nhấn mạnh cách mạng công nghiệp lần thứ tư là một cuộc chơi lớn.
Vì vậy, để không nằm ngoài cuộc chơi thì các doanh nghiệp Việt Nam phải đồng sức đồng lòng, huy động được nguồn lực toàn dân tộc.
Chúng ta không thể bỏ lỡ và cần chủ động nắm bắt, phải hành động quyết liệt, kịp thời.
Để vượt qua mọi thách thức, phát huy mọi lợi thế.
Tận dụng thành công cơ hội để phát triển, phải có thái độ ứng xử cởi mở, sẵn sàng thử nghiệm những mô thức mới.
Phải tạo dựng môi trường, thể chế, chính sách, pháp luật thông thoáng, sẵn sàng thích ứng và kiến tạo.
Thúc đẩy các mô hình sản xuất kinh doanh mới phát triển.
Thủ tướng cũng đề nghị các đại biểu tham dự hội thảo chia sẻ về kinh nghiệm quốc tế.
Về phát triển kinh tế số, công nghiệp thông minh, đặc biệt những nước có nền kinh tế tương đồng với Việt Nam.
Thủ tướng cũng yêu cầu cần phải đảm bảo lợi ích chung trên cơ sở phải đặt doanh nghiệp làm trung tâm.
Cần nỗ lực để biến khát vọng của quốc gia thành hành động cụ thể, tạo được việc làm và nâng cao giá trị sản phẩm.